Theo báo cáo mới nhất của Bộ Thông tin và Truyền thông, tính đến thời điểm này.
Việc triển khai hỗ trợ lắp đặt đầu thu truyền hình số mặt đất cho các đối tượng hộ nghèo và cận nghèo.
Theo chuẩn trung ương, cả chuẩn mới và chuẩn cũ tại bốn thành phố là Hà Nội, Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ đã cơ bản hoàn thành.
Tuy nhiên, theo phản ánh của một số địa phương, khi chuyển sang sử dụng đầu thu số mặt đất.
Thì vẫn luôn tồn tại hiện tượng chưa thu hết được kênh, tín hiệu còn chập chờn.
Và các hộ cận nghèo chưa được hỗ trợ đầu thu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội. Từ ngày được nhà nước trợ cấp chiếc đầu thu kỹ thuật số mới, cứ mỗi buổi chiều, gia đình bà Lan lại đông vui hơn thường lệ. Không vui sao được khi gia đình bà là một trong 60 hộ nghèo của thôn được cấp đầu thu số lần này. Có đầu thu mới, chiếc TV này bỏ không đã lâu, nay lại được hoạt động trở lại. Mong ước từ lâu của những người nông dân như bà Lan là được tiếp cận thông tin thời sự về nông nghiệp hàng ngày, nay đã thành hiện thực. Được xem nhiều chương trình hơn.
Tiếp cận được nhiều thông tin hơn, khiến gia đình bà rất phấn khởi. Từ khi mà trước kia mà tôi chưa có cái đầu này thì tivi của tôi nhiều khi nó bị nhiễu.
Và xem nó có lúc nó không có tín hiệu.
Thế nhưng mà từ khi mà tôi nhận được ấy thì là tôi thấy xem là nó không bị nhiễu nữa.
Mà tôi nhận thấy được nhiều những các cái tin tức ở trong nghề, nhiều cái nó hay.
Thế cho nên là tôi cảm thấy những.
Được cái này là tôi rất là quý.
Để việc tắt sóng đúng lộ trình trước 24 h ngày 15 tháng 8.
Chỉ trong vòng 4 ngày, Bộ Thông tin và Truyền thông và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp lắp đặt xong 18.700 đầu thu truyền hình số cho hộ nghèo.
Cận nghèo theo chuẩn trung ương của Hà Nội ngay sát thời điểm cắt sóng truyền hình analog.
Tuy nhiên, theo phản ánh của nhiều hộ dân tại huyện Đan Phượng.
Sau vài ngày lắp đặt thiết bị, hiện tượng nhiễu sóng và tín hiệu chập trờn.
Nên dẫn đến tình trạng đầu thu chưa bắt được đầy đủ các kênh theo tiêu chuẩn.
Trong khi đi triển khai thì chúng tôi cũng gặp một số khó khăn là.
Do cơ sở hạ tầng của các hộ gia đình là nghèo nên là cũng cơ sở hạ tầng là thấp.
Thì khi đó thì là lắp thì đặt thì nó.
Các cái kênh truyền hình là nó cũng chưa đủ theo với cả cái hướng dẫn.
Của sách hướng dẫn của đầu truyền hình.
Và ngoài ra thì cũng có một số hộ thì phản ánh là sóng thì cũng vẫn chập chờn.
Chưa được ổn định lắm.
Tôi cũng nắm được cái chương trình là có những cái thời gian người ta xuống là kê khai.
Các cái đối tượng là hộ nghèo và hộ cận nghèo.
Đấy thì bây giờ là coi như là cái cơ bản là cái hộ mới cái được người ta mới giải quyết được.
Cái hộ hộ nghèo, cái hộ cận nghèo là chưa thấy có nghĩa là trên triển khai cái gì cả.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, đợt tắt sóng lần này được coi là có tính chất quyết định.
Tới sự thành công của đề án số hóa truyền hình.
Vì vậy, việc triển khai hỗ trợ đầu thu số cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Tại bốn thành phố lần này cần được chú trọng, đặc biệt là các địa phương phải sớm có phương án hỗ trợ.
Cho các hộ cận nghèo.
Đối với số hộ nghèo, cận nghèo theo chuẩn mới phát sinh tại 19 tỉnh lân cận.
Do số lượng quá nhiều nên Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ sớm triển khai dự án.
Và hỗ trợ người dân trong thời gian tới.